Thưa quý vị, từ phản ánh của người dân, phóng viên ANTV đã thâm nhập thực tế và khẳng định.
Công ty cổ phần ô tô mùa 1 tháng 5 không chỉ không tuân thủ các quy định, không thanh toán đúng thời hạn.
Nợ lương mà còn không đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động trong suốt thời gian dài.
Điều này đã ảnh hưởng rất lớn đến đời sống vật chất và tinh thần của hàng trăm người lao động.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
Nợ tôi 5 tháng lương. Tháng 5, tháng 6 năm 2019 và tháng 4, tháng 6, tháng 7 2020.
Vẫn trừ lương bảo hiểm hàng tháng nhưng mà nhà máy vẫn không đóng bảo hiểm cho, vẫn từ năm 2000.
Cán bộ chúng tôi hứa và hẹn không bao giờ chuẩn và đúng cả. Nên chúng tôi mất cả niềm tin rồi.
Chồng mất, một mình tần tảo nuôi hai người con.
Nguồn thu nhập chính của chị Dương là những đồng lương ít ỏi từ công việc tại công ty cổ phần ô tô mùa 1 tháng 5.
Thế nhưng năm 2020, chị và hơn 100 công nhân khác bị công ty cho nghỉ việc, không được thanh toán tiền trong nhiều tháng.
Năm 2020 thì công ty bảo là vừa là dịch Covid không có việc nữa cho nghỉ.
Nghỉ mà cũng không có báo cáo gì là bao giờ họ đi làm mà không có cái báo cáo gì, thông báo gì là bảo là cho nghỉ về cái gì cả.
Cứ bảo đi nghỉ thôi, bao giờ có việc thì gọi, từ ngày đấy nghỉ là cũng không bao giờ gọi nữa.
Thì chúng tôi đến đòi lương thì cũng bảo chưa có tiền, nhưng mà xong vừa rồi thì là tất cả anh chị em vào đòi.
Và có thì công ty cũng có giả cho được một tháng, còn của riêng của tôi thì là giả cho được hết rồi.
Khó khăn trồng chất khó khăn khi đang phải xoay sở với cuộc sống không có việc làm.
Thì chị Dương nhận thêm một tin sét đánh về sức khỏe và bệnh tình của mình.
Cầm giấy kết quả khám bệnh trên tay với căn bệnh u phổi, chị dường như sụp đổ.
Thật sự là đã lúc đấy mình cũng đã chuẩn bị cái tâm lý trước rồi, nhưng mà thật sự là không giấu nổi cảm xúc vì nghĩ bây giờ.
Bị bệnh này mà sau con cái nó khổ, không có chỗ dựa dẫm ở đâu cả.
Nhiều lúc tôi thật sự là bảo là không nghĩ thì không được, nhưng mà cứ mở mắt ra là nghĩ đến bệnh mình.
Không biết là mình đã di căn chưa, mà di căn thì chắc là không được bao lâu đâu.
Hiện tại, nhiều công nhân đang trong tình cảnh thất nghiệp, không được trợ cấp.
Vẫn chưa được công ty cổ phần mùng 1 tháng 5 trả lương cũng như thanh toán tiền bảo hiểm.
Có người thì nợ ít thì cũng phải từ 2 cho đến 5 tháng, có người bị nợ nhiều lên tới 14 tháng.
Về bảo hiểm xã hội từ tháng 8 năm 2016 đến nay, công ty chưa đóng cho một ai cả.
Hàng năm, hàng tháng công ty vẫn thu đủ, trích đủ, không thiếu một đồng nào, nhưng tuyệt nhiên không đóng cho chúng tôi một đồng nào cả.
Tháng 5 2019, tháng 6 2019 là 2 tháng, vậy là tháng 5 2020 cho.
Đến tháng 4 2021 là 14 tháng lương thì ra cho tôi.
Đến 30 tháng 4 mà 1 tháng 5 tôi nói xin đi chữa bệnh.
Cuối cùng là nói ra cho vài thằng lương, coi như cuối cùng là ứng được 3 triệu. Mình nhà mai chứ lương.
Liên quan đến vấn đề này, tại buổi làm việc với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ông Trần Thành Nam, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần ô tô mùng 1 tháng 5 thừa nhận.
Vấn đề người lao động phản ánh về việc bị nợ lương và chưa được công ty đóng bảo hiểm là hoàn toàn chính xác.
Để xảy ra tình trạng nợ lương, nợ bảo hiểm xã hội thì trách nhiệm chắc chắn thuộc về doanh nghiệp.
Thực ra chúng tôi cũng rất là cảm thấy thiếu sót với người lao động.
Trách nhiệm của doanh nghiệp phải giải quyết.
Và vừa rồi thì các anh cũng biết là công ty đã có những cái.
Giải pháp để mà giải quyết một cách sớm nhất phần tiền lương cho người lao động.
Để cho người lao động yên tâm công tác, yên tâm gọi là trong cái lúc mà dịch bệnh khó khăn như này.
Người dân đòi quyền lợi là việc hoàn toàn chính đáng và hợp pháp.
Chính vì vậy, công ty cổ phần mùng 1 tháng 5 phải có trách nhiệm, cần sớm giải quyết mọi vấn đề còn tồn đọng.
Cụ thể là hoàn trả đầy đủ tiền lương cũng như đóng tiền bảo hiểm xã hội cho từng công nhân.